Xin kính chào quý vị và các bạn.
Trong 3 ngày tới, khối không khí lạnh chi phối các tỉnh phía Đông Bắc Bộ tiếp tục suy yếu.
Sau được tăng cường yếu lệch đông từ ngày 28 tháng 12.
Do vậy mà ban ngày trời nắng, đêm không mưa.
Bắt đầu từ ngày 28 tháng 12 thì đêm và sáng trời nhiều mây, có sương mù rải rác.
Và một vài nơi thì có mưa nhỏ.
Với nhiệt độ cao nhất trong 3 ngày tới phổ biến là từ 22 đến 26 độ.
Có nơi còn thấp hơn ở các tỉnh vùng núi cao.
Các tỉnh Tây Bắc Bộ cũng chịu ảnh hưởng của khối không khí lạnh suy yếu.
Nên nhiệt độ có xu hướng tăng dần mỗi ngày.
Trời chỉ còn rét sâu về đêm và sáng.
Còn trưa chiều tiết trời ấm áp hơn.
Khi nhiệt độ tăng lên mức là từ 23 đến 26 độ, có nơi còn cao hơn.
Với miền Trung, các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Không khí lạnh duy trì trường gió đông bắc tầng thấp đưa ẩm từ biển vào.
Kết hợp với đặc điểm địa hình.
Nên khu vực phía Nam từ Quảng Bình đến Thừa Thiên Huế còn có mưa nhỏ rải rác.
Còn lại thì ít mưa, trời rét kéo dài, có nơi còn rét đậm.
Còn các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận.
Mưa nhỏ vào chiều tối còn diễn ra ở các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Định.
Tập trung vào cuối ngày.
Còn lại thì ít mưa, có nắng gián đoạn vào trưa chiều.
Với nhiệt độ tăng dần từ Bắc vào Nam.
Đến các tỉnh Ninh Thuận, Bình Thuận có thể đạt mức là từ 29 đến 30 độ.
Tại khu vực Tây Nguyên trong 3 ngày tới.
Hầu hết các tỉnh thành trên khu vực trời đều có nắng.
Với nhiệt độ cao nhất trong khoảng là từ 20.
Đến 28 độ, có nơi còn cao hơn.
Đến chiều tối thì có mưa rào cục bộ trong thời gian ngắn.
Tuy nhiên thì về đêm và sáng trời rét với nhiệt độ thấp nhất.
Trong khoảng là từ 16 đến 19 độ, có nơi còn thấp hơn.
Quý vị chú ý để đảm bảo sức khỏe.
Còn tại khu vực miền Nam, mưa cũng chỉ xảy ra cục bộ.
Và chiều tối với lượng không lớn.
nên ít ảnh hưởng đến sinh hoạt của người dân.
Về nhiệt độ duy trì ổn định, thấp nhất về đêm và sáng.
Trong khoảng là từ 22 đến 25 độ.
Và cao nhất trong khoảng là từ 30 đến 33 độ.
Riêng miền Đông có nơi còn xấp xỉ 34 độ.